Chú trọng chăm lo xây dựng văn hóa trong Đảng, trong các cơ quan nhà nước và các đoàn thể.
Coi đây là nhân tố quan trọng để xây dựng hệ thống chính trị trong sạch vững mạnh.
Điều này được khẳng định trong văn kiện Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12.
Tuy nhiên cho đến nay, việc xây dựng văn hóa trong Đảng vẫn còn nhiều hạn chế.
Với những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống, tệ quan liêu, tham nhũng.
Đang khiến cho vấn đề xây dựng văn hóa trong Đảng trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết.
Vì thế, dự thảo các văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng tiếp tục khẳng định.
Xây dựng văn hóa trong chính trị làm cho các giá trị văn hóa thấm sâu vào mọi hoạt động của Đảng.
Tạo môi trường cho cán bộ đảng viên tu dưỡng giữ gìn đạo đức.

Nhân dân đối với sự lãnh đạo của Đảng. Xây dựng văn hóa trong Đảng đã được Đảng ta đề cập tới trong nhiều kỳ đại hội. Biểu hiện văn hóa trong Đảng thì nó được thể hiện hai cái bình diện. Một là văn hóa của đội ngũ cán bộ đảng viên.
Nó biểu hiện cái tầm trí tuệ, nó biểu hiện đạo đức.
Nó biểu hiện là bản lĩnh và cái nhiệt huyết của người đảng viên.
Trong cái quá trình thực hiện các cái nhiệm vụ của mình với tư cách là một đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam.
Biểu hiện thứ hai nữa là biểu hiện trong các cái quan hệ của.
Trong nội bộ tổ chức Đảng.
Thì những vấn đề như là vấn đề xây dựng Đảng.
Đấu tranh phê bình và tự phê bình.
Rồi là vấn đề tổ chức thực hiện các nhiệm vụ chính trị của các cơ sở Đảng.
Từ trung ương cho đến cơ sở.
Từ đại hội 6 trở đi hay là nói trước nữa.
Thì Đảng mình vẫn coi cái việc xây dựng cái văn hóa ở trong Đảng là cái vấn đề lớn.
Cả vùng Biển lớn.
Thì từ cái đại hội.
6 rồi qua đại hội.
7 cương lĩnh.
Rồi tới đại hội.
8 thì rồi đại hội 9, đại hội 10, đại hội 1, 12.
Thì trong cái phần cương lĩnh nói chung cũng có nói đến cái vấn đề là xây dựng cái văn hóa của trong đảng này.
Thì như vậy là không có một cái đại hội nào của Đảng mà lại không có nói đến cái yếu tố xây dựng Đảng về mặt văn hóa cả.
Thế nhưng hiện nay.
Với hàng loạt các biểu hiện.
Của sự xuống cấp về văn hóa.
Như suy thoái trong tư tưởng đạo đức lối sống.
Của một bộ phận không nhỏ cán bộ đảng viên.
Đã làm ảnh hưởng đến uy tín lãnh đạo của Đảng.
Gần đây nhất là sự việc bí thư tỉnh ủy chỉ định con trai làm bí thư thành ủy.
Rồi các quan chức chây ỉ không trả nhà công vụ.
Trục lợi từ dịch bệnh COVID-19.
Lãnh đạo CDC Hà Nội nâng khống giá thiết bị y tế.
Thực tế còn nhiều câu chuyện khác nữa.
Đặt ra yêu cầu cấp thiết về xây dựng.
Văn hóa trong Đảng.
Nói rằng là xây dựng văn hóa trong Đảng hiện nay thì quá bức xúc rồi.
Bởi vì văn hóa là nêu gương.
Nếu không xây dựng văn hóa trong Đảng.
Thì sẽ không có những cán bộ đảng viên nêu gương.
Mà khi mà quần chúng không nhìn thấy.
Những cán bộ đảng viên nêu gương.
Thì họ biết hướng về đâu.
Họ sẽ làm gì?
Tập trung vào xây dựng cái văn hóa trong Đảng.
Để Đảng ta thực sự gương mẫu.
Là đạo đức, là văn minh.
Thì sẽ dẫn đến rất nhiều những hậu quả khôn lường cho xã hội.
Thực trạng trên xuất phát từ nhiều nguyên nhân.
Trong đó do điều kiện và hoàn cảnh lịch sử.
Mà có lúc nhiệm vụ xây dựng văn hóa trong Đảng.
Chưa được quyết liệt thực hiện.
Rồi quá trình tổ chức thực hiện.
Khâu kiểm tra giám sát.
Cũng còn đặt ra nhiều vấn đề cần tháo gỡ.
Thì từ năm 1998.
Khi mà chúng ta đã nhấn mạnh tới là vấn đề xây dựng văn hóa trong Đảng.
Thì lúc bây giờ thì.
Đã có nhiều cái cuộc hội thảo.
Về xây dựng văn hóa trong Đảng.
Hay là xây dựng văn hóa Đảng.
Thế tuy nhiên.
Thì do cái nhu cầu bức bách của cuộc sống là cần phải tập trung phát triển kinh tế.
Cũng do là nhận thức của một số vị, kể cả một số vị lãnh đạo.
Cao cấp của Đảng lúc bấy giờ.
Cũng chưa thực sự quan tâm tới cái lĩnh vực này.
Cho nên có một cái khoảng thời gian.
Là khá dài.
Từ những năm 2005.
Cho đến những.
Thì chúng ta thấy rằng là cái thời kỳ đó là cái thời kỳ chúng ta chưa quan tâm đúng mức.
Tới vấn đề xây dựng văn hóa trong Đảng.
Cho nên là nó cũng là một trong những nguyên nhân.
Nó dẫn đến những cái tiêu cực xã hội.
Rồi những cái tệ nạn.
Nó xuất hiện ở trong cái tổ chức Đảng.
Mà chúng ta bây giờ phải giải quyết.
Nhưng mà rõ ràng là trong cái lãnh đạo xây dựng Đảng về mặt văn hóa.
Về mặt lối sống nói chung đó.
Thì chúng ta cũng có những cái mặt nó yếu kém.
So với cái mà lãnh đạo về tư tưởng.
Về lý luận, về chính trị nói chung đó.
Như vậy, xây dựng văn hóa trong Đảng.
Là đòi hỏi và yêu cầu cấp thiết trong bối cảnh hiện nay.
Khắc phục những tồn tại và quyết liệt thực hiện nhiệm vụ này.
Sẽ góp phần tạo nên sức mạnh nội sinh.
Thực hiện thắng lợi công cuộc xây dựng và phát triển đất nước.